Cộng đồng đã giúp đỡ gạo với cả khẩu trang để cho những gia đình khó khăn.
Cảm ơn phường Lê Lợi mà cảm ơn cộng đồng giúp đỡ càng nhiều hơn cho những người hoàn cảnh gia đình khó khăn.
Để có những đồ dùng, nhu yếu phẩm thiết yếu như gạo, mì chính, mì tôm, rau củ quả, khẩu trang.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc phường Lê Lợi đã kêu gọi nhiều tổ chức cá nhân có tấm lòng hảo tâm.
Chung tay góp sức và trích từ nguồn quỹ nhân đạo của phường để duy trì hoạt động của quầy hàng không đồng.
Chỉ tính riêng trong đợt dịch thứ tư này, quầy hàng không đồng đã cung cấp gần 10 tấn gạo.
Và rất nhiều nhu yếu phẩm thiết yếu cho người dân nghèo, gia đình chính sách, cựu chiến binh, phụ nữ.
Bảo vệ dân phố có hoàn cảnh khó khăn, giúp họ vượt qua được đại dịch, vơi bớt phần nào khó khăn.
Quầy hàng không đồng của phường Lê Lợi, thành phố Bắc Giang là một trong rất nhiều quầy hàng.
Siêu thị không đồng mà tỉnh Bắc Giang đang triển khai thực hiện trong đợt dịch thứ tư này.
Thể hiện tinh thần lá lành đùm lá rách, chia sẻ và lan tỏa yêu thương.
Tiếp theo là những tin tức kinh tế chúng tôi vừa cập nhật.
Đội cảnh sát kinh tế công an quận Liên Chiểu phối hợp với công an phường Hòa Minh.
Vừa tiến hành kiểm tra một kho hàng có chứa một lượng lớn hàng hóa tiêu dùng.
Mỹ phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Vào thời điểm trên, công an quận Liên Chiểu kiểm tra kho hàng nằm trên đường Đào Sư Tích.
Do ông Ôn Văn Tuấn, trú tại phường Hòa An, quận Cẩm Lệ làm chủ.
Qua kiểm tra, phát hiện kho hàng đang tập kết số hàng hóa gồm 1.240 sản phẩm hàng tiêu dùng.
Mỹ phẩm các loại trên bao bì in chữ nước ngoài, không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Làm việc với chủ kho hàng, người này khai nhận số hàng hóa trên được nhập về từ nhiều nơi.
Rồi phân phối bán lẻ cho các chợ.
Cơ sở kinh doanh trên địa bàn để kiếm lời.
Được biết kho hàng này đã đi vào hoạt động được hơn một tháng.
Bên ngoài để biển là kinh doanh cà phê giải khát.
Nhưng thực chất là nơi chứa hàng hóa tiêu dùng, mỹ phẩm làm đẹp số lượng lớn.
Hiện công an quận Liên Chiểu đã lập biên bản kiểm đếm và tạm giữ số hàng hóa nói trên.
Để xác minh, làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Hơn một tấn mỹ phẩm giả được sản xuất thủ công với những nguyên liệu bằng hóa chất.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ vừa được đội cảnh sát kinh tế công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Phát hiện tại một xưởng sản xuất mỹ phẩm giả trên địa bàn.
Đây là hơn 1.500 hộp mỹ phẩm dưỡng da với trọng lượng gần 1 tấn.
Vừa được đội cảnh sát kinh tế công an quận Bắc Từ Liêm thu giữ.
Hàng giả được sản xuất tinh vi với những dấu hiệu nhận biết gần giống hàng thật đến 90%.
Nếu để hộp mỹ phẩm thật giả gần nhau, phải thật cẩn thận mới phân biệt được.
Vâng, trước tiên thì hàng thật.
Thì anh có thể thấy là cái phần in nó đậm hơn.
Cái màu sắc đậm hơn và cái chất lượng hoàn thiện in nó tốt hơn.
Đấy là về bao bì bên ngoài và thêm nữa là ở phần.
Chỗ số lô và số hạn sử dụng cũng in hơi mờ hơn.
Khi quý vị mở bên trong ra thì có thể thấy là.
Cái chất lượng lọ bên trong của hàng giả sẽ kém hơn và dễ bị nứt vỡ.
Thêm nữa là nếu mà để cạnh nhau thì.
Đây là quý vị để ý thấy là hàng thật thì sẽ cao hơn một chút.
Dung tích lọ sẽ lớn hơn, còn hàng giả thì sẽ thấp hơn một chút.
Toàn bộ số hàng này.
Được lực lượng chức năng thu giữ tại một kho xưởng trên địa bàn phường Xuân Phương.
Thời điểm kiểm tra, tại đây công nhân đang tiến hành sản xuất và đóng gói sản phẩm.
Bên cạnh đó cũng có rất nhiều các thiết bị máy móc.
Hóa chất để sản xuất ra các loại mỹ phẩm giả.
Điều đáng nói, số hóa chất này chỉ dán những nhãn phụ thô sơ.
Chủ cơ sở này cho biết vì đam mê pha chế hóa chất.
Nên có người đặt làm hàng giả theo mẫu, sẵn sàng làm theo.
Công việc này của mình làm được 5 năm rồi.
Nhiên là từ trước đến giờ tất cả các sản phẩm của bên mình đều sản xuất tại nhà máy.
Không hề sản xuất tại nhà.
Mình nhắc lại nhé, không hề sản xuất tại nhà.
Kể cả sản phẩm bên này các bạn ấy đặt và bên mình là sản xuất.
Thì là sản xuất theo yêu cầu của khách hàng mà thôi.
Chứ bên mình không hề biết rằng là cái hàng này là hàng thật hay hàng giả.
Mà các bạn mang cái mẫu xuống cho mình và yêu cầu mình mang làm giống y chang như thế.
Thì bên mình có cái đội ngũ nghiên cứu, đội ngũ đó làm ra một cái công thức.
Và công thức đó được mình được liên kết.
Với một cái nhà máy và nhà máy đó sản xuất cho mình.
Đây là Nguyễn Quang Huy, người đặt hàng các sản phẩm này.
Huy cho biết mình từng bán hàng mỹ phẩm chính hãng, nắm được nhu cầu thị trường.
Nên Huy đã liên hệ với chủ xưởng để đặt hàng sản xuất giả theo mẫu.
Dù giá hàng thật ngoài thị trường gần 800.000.
Thế nhưng qua xưởng sản xuất bằng công nghệ xô chậu và hóa chất không rõ nguồn gốc.
Thì giá thành sản phẩm chỉ với 44.000 đồng.
Trước thì em kinh doanh kem Nakami chính hãng.
Sau khi mà nhà bên công ty gốc không sản xuất và không phân phối nữa.
Thì em có tìm hiểu ở trên mạng.
Em nhận thức là hành vi của mình là sai trái.
Thì qua tài liệu của căn cứ của cơ quan điều tra.
Thì đã đủ căn cứ xác định liên quan cái nhóm đối tượng này.
Do Nguyễn Quang Huy làm đường dây cầm đầu.
Để xác định các hành vi sản xuất buôn bán hàng giả.
Nên là người sử dụng hết sức lưu ý liên quan đến cái công năng.
Và cũng như là cái chất lượng.
Sử dụng của cái sản phẩm nếu không được mua chính hãng.
Thì sẽ gây ra những cái hiệu ứng ảnh hưởng đến trực tiếp đến cái sức khỏe.
Và cũng như là viêm các cơ da mặt rất nghiêm trọng.
Bên cạnh những sản phẩm mỹ phẩm dưỡng da.
Lực lượng chức năng còn thu giữ số lượng lớn dung dịch làm đẹp ba không như thế này.
Không hóa đơn chứng từ, không nguồn gốc xuất xứ.
Không kiểm định chất lượng sản phẩm.
Hiện công an quận Bắc Từ Liêm đã tạm giữ 6 đối tượng liên quan.
Để điều tra mở rộng vụ án.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt quý vị.